Ngày 14 tháng 11 năm 2018, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét và các quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát.
Nhân dân tối cao đối với các đối tượng liên quan trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu.
Và nhiên liệu sinh học dầu khí, vụ án ethanol Phú Thọ.
Theo đó, mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí.
Ngày 14 tháng 11 năm 2018, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét và các quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát.
Nhân dân tối cao về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự đối với.
Nguyễn Xuân Thỉ, sinh năm 1961, nguyên Phó trưởng phòng.
Đầu tư dự án Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu sinh học dầu khí. 2.
Khương Anh Tuấn sinh năm 1975, nguyên Phó trưởng phòng thương mại.
Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu sinh học dầu khí.
Hoàng Đình Tâm sinh năm 1981, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán.
Công ty cổ phần hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí.
Đồng thời thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Và thực hiện lệnh khám xét đối với.
Lê Thanh Thái sinh năm 1960, trưởng phòng thương mại.
Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu sinh học dầu khí.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.